Tại tiểu khu 445 rừng phòng hộ Đắc Côi, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum.
Đã phát hiện một vụ phá rừng với quy mô tương đối lớn.
Tại tiểu khu 445 rừng phòng hộ Đắc Côi, huyện Con Rẫy đã có hàng chục cây gỗ rổi, thông nàng.
Từ nhóm 3 đến nhóm 5, đường kính từ 40 đến 90 cm bị chặt hạ.
Dấu vết để lại cho thấy một số cây mới bị chặt hạ chỉ một vài ngày trước, gốc cây còn dì nhựa.
Một số điểm khác cây đã bị đốn hạ cách đây hàng tháng, được cưa thành hộp, xẻ thành tấm, ngổn ngang chưa kịp vận chuyển.
Trong khi lâm tặc tự do hoành hành trong rừng phòng hộ, chọn các cây gỗ lớn có giá trị chặt phá trong một thời gian dài.
Nhưng chủ rừng và chính quyền địa phương nơi đây không hề biết.